Cơ hội tại thị trường này dành cho các nhà sản xuất còn rất lớn.
Đây là nhận định trong báo cáo cập nhật thị trường ngành hàng tiêu dùng nhanh dựa trên nghiên cứu đo lường bán lẻ của công ty đo lường hiệu suất toàn cầu Nielsen công bố ngày 18 tháng 9 vừa qua.
tăng trưởng của ngành hàng tiêu dùng nhanh dựa trên nghiên cứu đo lường hiệu suất toàn cầu nielsen công bố ngày mười tám tháng chín vừa qua

Tăng trưởng của ngành hàng tiêu dùng nhanh ở 6 thành phố chính tại Việt Nam gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Cần Thơ, Nha Trang và Đà Nẵng chững lại, chỉ đạt 0,9% so với năm trước, chủ yếu có được đến từ tăng giá, trong khi đó tăng trưởng khối tiêu thụ dậm chân tại chỗ với mức 0%.